Tại, cuộc khủng hoảng trong vấn đề khai thác hình ảnh tạm khép lại khi công ty truyền thông OFT và câu lạc bộ Thanh Hóa đã ngồi làm việc để tìm tiếng nói chung trên tinh thần không muốn mọi việc trở nên phức tạp. Tuy nhiên, đã đến lúc câu chuyện bản quyền hình ảnh phải được nhìn nhận một cách đúng luật. Vâng, thưa luật sư Trương Thanh Đức, chúng ta vừa cùng theo dõi một đoạn tổng hợp của chúng tôi và nó thấy rằng là cái vụ việc liên quan tới bản quyền hình ảnh của thủ môn Bùi Tiến Dũng đang gây ra rất nhiều những sự tranh cãi. Tuy nhiên thì nhìn trên thế giới chúng ta cũng thấy rằng là cái vấn đề về khai thác cái bản quyền hình ảnh ở trên thế giới thì không phải là một chuyện có gì là mới mẻ cả.
Điều này đã diễn ra hết sức bình thường. Vậy thì tại sao ở Việt Nam nó lại dẫn tới nhiều sự tranh cãi như vậy?
Tôi nghĩ rằng là nó có hai cái vấn đề chính ở đây.
Thế giới có lẽ là người ta trải qua hàng trăm năm luật pháp và những cái ứng xử, cam kết thỏa thuận ở trên thị trường ấy là nó tương đối bài bản, tương đối rõ ràng rồi.
Thế còn Việt Nam ấy thì có thể nói rằng là gần đây, rất gần đây thì.
Mới đặt ra những cái vấn đề khai thác hình ảnh và luật pháp thì chúng ta chưa rõ ràng.
Bộ luật dân sự chúng ta mới chỉ quy định một cái câu có tính chất là nguyên tắc.
Luật lao động hoàn toàn không có đề cập gì giữa người lao động, giữa cái thành viên của câu lạc bộ với lại cầu thủ.
Thế còn các cái hợp đồng của các bên đấy là hoàn toàn là căn cứ duy nhất.
Nếu như mà người ta thỏa thuận với nhau một cách rất rõ ràng, chi tiết, cụ thể rằng được làm cái gì, không được làm cái gì, khai thác sử dụng hình ảnh thế nào thì cứ theo thế mà làm.
Thế nhưng tôi nghĩ rằng đa số các hợp đồng của chúng ta thì vì cái căn cứ pháp lý nó chưa rõ và vì chưa có kinh nghiệm trên thực tế cho nên là chắc là sẽ rất là sơ sài, thậm chí không đề cập gì đến cái chuyện đấy.
Thì rất dễ xảy ra tranh chấp khi mà những cái cầu thủ nổi tiếng, những cái hình ảnh, những cái thương hiệu mà có thể khai thác được rất nhiều tiền ấy, thì nó sẽ dễ phát sinh ra những tranh chấp.
Và cụ thể là trong trường hợp ở đây thì chúng ta như cảm nhận của luật sư là những cái hợp đồng mà liên quan đến hình ảnh là chưa được thực sự rõ ràng.
Hay là những cái thông tin liên quan đến cái hợp đồng đó là chưa được các bên phổ biến và hiểu rõ?
Nếu như mà các bên ký thì chắc chắn là phải nắm được và thậm chí là cái cơ quan quản lý người ta sẽ phải nhắc nhở, sẽ phải kiểm soát chặt chẽ việc đấy.
Khả năng trong cái trường hợp này là không có quy định hoặc là quy định không rõ, cho nên là những cái người cầu thủ hoặc là những cái đối tác khác có thể người ta cũng nghĩ rằng có thể khai thác, có thể sử dụng ở chừng mực nào đấy.
Cho nên mới xảy ra cái câu chuyện là.
Thông tin và kiện cáo nhau như vậy.
Sau khi mà một công ty truyền thông thấy được sức hút của cầu thủ này và đưa ra một cái bảng báo giá như chúng ta đã thấy.
Vậy thì đứng ở góc độ luật sư thì luật sư đánh giá như thế nào về cái cách mà sử dụng cũng như là khai thác hình ảnh thương mại của các công ty truyền thông?
Nếu như mà có một cái sự thỏa thuận cam kết rồi mà lại vi phạm, đơn vị khác lại ký hợp đồng để khai thác hình ảnh đấy thì mới đặt ra cái câu chuyện là đúng hay không đúng, vi phạm hay không vi phạm.
Thế còn trường hợp người ta mới chỉ là nêu.
Đặt vấn đề như thế và đưa ra cái báo giá như vậy, chưa tiến hành một cái việc gì thì nó không có câu chuyện vi phạm.
Đấy là một trong cái cách mà cũng lại người này lại lợi dụng cái sự kiện, cái hình ảnh của người kia để làm thương hiệu.
Chứ còn nó chưa đi vào cụ thể, chưa vi phạm luật cũng như vi phạm cam kết gì cả.
Thế còn của chúng ta thì luật thì nó lại chưa rõ ràng.
Cái mảng bóng đá thì liên đoàn bóng đá rồi tự các cái câu lạc bộ đặt ra một số cái nguyên tắc ứng xử.
Còn nếu như theo quy định của Bộ luật Lao động thì không có bất cứ ngoại lệ nào.
Luật quy định từ cái việc là không được giữ bằng cấp, không được giữ tiền đặt cọc.
Cho đến là không được có bất cứ cái thỏa thuận nào để hạn chế cái quyền của người lao động.
Nếu như cầu thủ là người lao động thì đương nhiên theo cái luật đấy không được quyền hạn chế người ta.
Không ký hợp đồng khai thác hình ảnh thương hiệu đối với lại những người khác.
Trừ các cái câu lạc bộ có một cái cam kết, có thỏa thuận riêng với cầu thủ.
Xoay quanh sự xuất hiện của bảng báo giá khai thác bản quyền hình ảnh của công ty truyền thông.
Ông Nguyễn Minh Châu đã có kinh nghiệm đại diện cho nhiều cầu thủ tại V-League nhận thấy.
Vụ việc của Tiến Dũng có cả mặt hay lẫn mặt dở.
Hay là thông qua một công ty đại diện, thương hiệu của thủ môn này sẽ được tăng lên, thu nhập tốt hơn.
Đó là tiền đề động lực cho họ cố gắng để giữ gìn hình ảnh.
Còn dở là việc họ làm quá đường đột, giống như việc dội nước sôi vào tay vậy.
Ở góc nhìn tích cực, giới chuyên gia bóng đá kỳ vọng sự việc thủ môn Tiến Dũng sẽ mở đường cho cầu thủ Việt.
Có công ty đại diện, quản lý hình ảnh giống như giới showbiz hoặc bóng đá quốc tế.
Bà Mai Mua, nhà môi giới đầu tiên của bóng đá Việt Nam nhận định.
Sự việc của Tiến Dũng cũng có thể coi là lời cảnh tỉnh cho FLC Thanh Hóa nói riêng và các đội bóng Việt nói chung.
Họ cần có cách đối xử tôn trọng và công bằng hơn với các cầu thủ.
họ cần có cách đối xử tôn trọng và công bằng hơn với các cầu thủ